Hiện nay khi tình hình dịch Covid-19 đang hết sức căng thẳng, Thủ tướng yêu cầu không để tình trạng quá tải y tế trên diện rộng.
Có giải pháp cụ thể để bảo đảm nguồn oxy phục vụ công tác điều trị trong các tình huống, nhất là ở tp hcm.
Mới đây, thay mặt Thủ tướng, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam ký công điện của Thủ tướng Chính phủ về việc bảo đảm nguồn cung oxy.
Chi điều trị người nhiễm covid mười chín.
Công điện gửi bộ trưởng các bộ ngành, trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tỉnh thành.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành.
Công điện nêu rõ, tình hình dịch COVID-19 vẫn tiếp tục diễn biến phức tạp.
Số ca nhiễm, ca chuyển nặng, ca tử vong vẫn có xu hướng tăng.
Đặc biệt những ngày gần đây, tại thành phố Hồ Chí Minh và một số địa phương phía Nam.
Gặp khó khăn trong đảm bảo oxy phục vụ công tác điều trị.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Y tế, các bộ ngành, Ủy ban nhân dân tỉnh.
Thành phố trực thuộc Trung ương tập trung chỉ đạo thực hiện nghiêm các chỉ đạo của Bộ Chính trị.
Ban Bí thư, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ và Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Không để tình trạng quá tải y tế trên diện rộng.
Thủ tướng cũng yêu cầu Bộ Công Thương phối hợp chặt chẽ với Bộ Y tế và Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Thành phố trực thuộc trung ương có giải pháp cụ thể để bảo đảm nguồn oxy.
Phục vụ công tác điều trị trong các tình huống.
Trước mắt chỉ đạo giải quyết ngay đối với địa bàn tp hcm và các tỉnh vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Riêng đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 đến nay, số ca mắc mới ghi nhận trong nước hơn 1,56 triệu ca.
Tổng số ca tử vong do Covid 19 tại Việt Nam tính đến nay là 30.041 ca.
Chiếm 1,9% so với tổng số ca mắc.